Trước giờ khai mạc Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, đoàn đại biểu về dự đại hội đã đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn, Hà Nội.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đoàn đại biểu dự đại hội đã bày tỏ lòng thành kính trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ.
Đã cống hiến, hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp đó, đoàn đại biểu về dự Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh".
Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia thủ đô Hà Nội.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân và người lao động.
Mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của tổ chức công đoàn.
Hơn 950 đại biểu được triệu tập, đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên, công nhân viên chức lao động cả nước.
Đại hội lần này có nhiều điểm mới.
Trong đó, đại hội sẽ tổ chức 12 trung tâm thảo luận sâu về các vấn đề theo nội dung văn kiện.
Năm năm qua, nhất là ở nửa cuối nhiệm kỳ, Công đoàn Việt Nam đã đổi mới mạnh mẽ về nội dung, phương thức hoạt động.
Đạt nhiều kết quả và hoàn thành cơ bản các nhiệm vụ, chỉ tiêu chủ yếu do Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 11 đề ra.